Từ năm học 2016-2017, tại bán đảo Sơn Trà có một ngôi trường mới ra đời mang tên một quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đó chính là trường Trung học cơ sở Hoàng Sa, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt ở ngôi trường này có tới một nửa số giáo viên là vợ các cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Và phần đông học sinh là con em của ngư dân bộ đội đang lao động làm việc ngoài biển đảo.
Bởi vậy, dịp đón xuân là dịp cả thầy trò nhà trường cùng hướng về người thân đang ở nơi đảo xa.
Nằm trên địa bàn phường ven biển Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, trường trung học cơ sở Hoàng Sa mới được thành lập và đi vào hoạt động.
Từ năm học 2016 đến 2017 này, được đặt tên theo quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc mà cũng chính là huyện đảo trực thuộc thành phố Đà Nẵng.
Nên đội ngũ cán bộ giáo viên cũng như 500 học sinh của nhà trường luôn ý thức về ý nghĩa.
Và tầm quan trọng của mái trường mình đang gắn bó.
Cô giáo Trần Thị Thu Hà là một trong gần 20 nữ giáo viên của trường Hoàng Sa, là vợ các cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng biên phòng, hải quân, cảnh sát biển.
Đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc ngoài biển đảo.
Trong bài học môn lịch sử ngày cuối năm về chủ quyền đất nước, cô không chỉ gieo cho học trò tình yêu Tổ quốc.
Mà còn gửi gắm vào đó những tình cảm máu thịt gia đình, bởi ở nơi biển đảo xa xôi, quần đảo Trường Sa có người chồng thân yêu của cô đang trực chiến.
Năm thứ hai chồng cô, Thượng úy Lê Văn Dần quê ở Hà Tĩnh, bận trực chiến không về ăn Tết.
Anh đang đóng quân trên đảo Sơn Ca, quần đảo Trường Sa.
Căn nhà mới tiện nghi cho gia đình quân nhân tại nhà công vụ của Lữ đoàn 83 Bộ đội Hải quân vùng 3 Đà Nẵng.
Không chỉ đơn giản là góp phần an cư cho người ở hậu phương mà quan trọng hơn.
Đó là lời động viên thiết thực ý nghĩa về người chiến sĩ nơi tiền tuyến thêm ấm lòng, nắm chắc tay súng bảo vệ biên cương.
Đối với gia đình của chúng em thì cái điều đặc biệt của cả hai vợ chồng ấy.
Là cả hai vợ chồng đều công tác ở hai cái quần đảo mang tên rất là thiêng liêng của Tổ quốc.
Chồng thì là ở Trường Sa, còn vợ thì là dạy ở một ngôi trường mang tên Hoàng Sa của Đà Nẵng.
Trong dịp Tết cổ truyền của mình thì năm nay hai mẹ con là không về quê ăn Tết được.
Ở Đà Nẵng thì là đối với bên bộ đội ấy, thì là năm nay là có cái điểm mới là hai mẹ con được ra ở ngoài nhà công vụ.
Là bên bộ đội xây cho.
Còn bên địa phương.
Thì cũng có quà để cho hai mẹ con ăn Tết.
Hoàng Sa với Trường Sa, hậu phương và tiền tuyến, chúng mình tuy hai mà một.
Ở hai đầu nỗi nhớ, yêu và thương sâu hơn.
Đó là lời tâm sự không chỉ của riêng vợ chồng cô giáo Hà và thượng úy Dần.
Mà còn là lời nhớ mong và hẹn ước của bao gia đình đôi lứa trong mùa xuân này.